Tại tỉnh Quảng Nam, các địa phương đang nỗ lực thực hiện nghiêm các kịch bản ứng phó với các cấp độ của dịch bệnh COVID-19 trong các bệnh viện.
Để vừa bảo đảm công tác khám chữa bệnh, sức khỏe cho nhân dân và tránh tình trạng dịch bệnh lây chéo cho bệnh viện.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam tiếp nhận khoảng 180 bệnh nhân mắc các bệnh liên quan đến đường hô hấp.
Đáng chú ý, bệnh nhân người cao tuổi từ 70 đến 90 tuổi chiếm tỷ lệ hơn 80%. Để ngăn chặn dịch COVID-19 xâm nhập.
Công tác phòng chống dịch được các đơn vị triển khai từ đội ngũ y bác sĩ đến bệnh nhân, người thăm bệnh, nhất là tập trung kiểm soát việc ra vào viện hàng ngày. Thì chúng tôi đã thành lập ngay khu cách ly, khu khám sàng lọc để phân loại bệnh nhân, đồng thời là cho bệnh nhân khai báo y tế để phân loại ra những bệnh nhân mà có yếu tố nghi ngờ thì chúng tôi sẽ đưa vào khu cách ly riêng biệt.
Khoa nội thận nội tiết thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam hiện đang thu dung điều trị 170 bệnh nhân.
trong đó có năm mươi bảy bệnh nhân
Bệnh nhân chạy thận nhân tạo từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam chuyển đến do Bộ Y tế chọn là nơi để điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đây là các trường hợp có bệnh nền nặng, nếu mắc COVID-19 thì nguy cơ tử vong rất cao.
Những bệnh nhân có bệnh nền, bệnh mãn tính rất là nặng, nếu mà không may mình nhiễm Covid thì tỷ lệ tử vong rất cao. Trong thời gian đấy chúng tôi cũng hứa làm hết sức để mà cố gắng hoàn thành cái nhiệm vụ ở cấp trên giao. Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam hiện có 1.000 cán bộ, nhân viên y tế, 750 bệnh nhân điều trị nội trú.
Bệnh nhân điều trị ngoại trú và khoảng 1.000 người thăm nuôi bệnh.
Trước tình hình lượng người ra vào viện liên tục, bệnh viện đã bố trí 3 chốt kiểm dịch tại cổng bệnh viện.
Cửa vào các khoa và ngay tại các phòng khám để phân luồng, kiểm soát các trường hợp có liên quan đến yếu tố dịch tễ.
Đồng thời phát thẻ đeo cho người nuôi, một người bệnh, một người chăm.
Tuy trong mùa dịch nhưng mà nhu cầu khám chữa bệnh của người dân trong tỉnh Quảng Nam cũng như các địa bàn lân cận.
Thì vẫn nguyên mức cũ hoặc là có nhu cầu còn tăng hơn nữa.
Chính vì vậy cho nên phải cần có một cái cơ sở mà có thể sạch về Covid để có thể điều trị tất cả những bệnh nhân thông thường cho người dân.
Dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh Quảng Nam vẫn đang diễn biến phức tạp.
Bên cạnh công tác chữa trị sức khỏe cho nhân dân thì việc giữ cho bệnh viện được sạch.
Phục vụ phòng chống dịch bệnh là nhiệm vụ được ngành y tế tỉnh đặt lên hàng đầu.
Qua đó tạo an tâm cho nhân dân khi khám chữa bệnh và giảm tải áp lực.
Tại các khu cách ly tập trung.